Nhiều năm nay, nhà nước đã có chính sách hỗ trợ cho người dân chuyển đổi từ các phương tiện xe ba bánh, xe thô sơ, thiếu an toàn.
anh ghi điều khiển là xe hoàn toàn điều khiển là em phải chạy còn đây là em rắc bộ
mẹ anh anh nhìn thấy trong gương không phải đi ra ngoài à
đi lưu thông đi ngược chiều trên đường có biển cấm đi ngược chiều
anh nói là lưu thông đi là em chạy xe chứ đâu phải em rắc xe đâu
Coi như tai nạn. Anh ghi điều khiển là sai hoàn toàn, điều khiển là em phải chạy, còn đây là em dắt bộ. Này anh nhìn trong đơn trong biên bản tôi ghi ra ngoài à. Đây người ta dắt bộ mà có phải là đi ngồi trên xe đi đâu? Em lưu thông đi ngược chiều trên đường có biển cấm đi ngược chiều. Anh nói là lưu thông đi là em chạy xe chứ em đâu phải em dắt xe đâu. Khi phát hiện tổ chuyên đề hoặc các giao lộ có cảnh sát.
Thì người ta sẽ xuống xe dẫn bộ hoặc trốn tránh.
Thứ hai nữa là không chấp hành yêu cầu kiểm tra kiểm soát của người thi hành công vụ.
Cái thứ ba nữa là tự ý bỏ đi không ký tên vào biên bản.
Có những trường hợp là người đó có những cái phản ứng.
Như cản trở không chấp hành, phải nhờ đến lực lượng công an phường hỗ trợ.
Mới giải quyết xong một cái vụ việc.
Còn khi bị xử lý nồng độ cồn với mức phạt rất cao.
Nhiều người vẫn cho rằng họ đủ tỉnh táo để lái xe về nhà.
Mặc dù thiết bị đo ở mức cao nhất.
Nghĩa là uống rất nhiều rượu bia trước khi.
Khiển phương tiện. Mỗi cái tửu lượng mỗi người, có thể người uống hai chai người ta say, người uống có mười mấy chai người ta mới say. Cái tửu lượng nó lại khác, cho anh không có dám nói về vấn đề này. Nên là khi mà quy định là của pháp luật đưa ra anh phải chấp nhận thôi. Cái vấn đề gì đó thôi, chứ còn nếu bình thường anh vẫn đi, anh tỉnh táo, anh mới chạy. Thì chúng tôi tiến hành mô phỏng cái điều khiển giao thông khi mà vi phạm nồng độ cồn thì mới thấy là chỉ cần uống một chai thôi, tức là cái lượng cồn là 0,25.
Mg trên 1 lít khí thở.
Thì cái nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông đã cao gấp 3 gấp 4 lần.
So với cái người mà không uống rượu bia.
Phỏng vấn sâu những nạn nhân mà tai nạn giao thông ấy.
Họ gặp tai nạn khi điều khiển phương tiện.
Mà sau khi đã uống rượu bia.
Trong trạng thái họ cảm thấy mình khá tỉnh táo.
Hay nói khác là lúc đấy người ta rất tự tin.
Về cái năng lực điều khiển phương tiện của mình.
Và khi đó người ta gây tai nạn. Nếu.
Mà những người rượu bia mà tham gia giao thông.
Cũng rất mong các cơ quan chức năng.
Xử lý nghiêm.
Mà nhất bây giờ cái an toàn tuyệt đối giao thông bây giờ.
Lên rất nhiều rồi. Đấy.
Tai nạn giao thông về rượu bia.
Rồi cũng có nhiều cái khách quan mang lại.
Ví dụ như là tài xế thì khác.
Rồi những người tham gia giao thông cũng rượu bia nữa.
Đôi lúc là nó oan ức cả kể.
Cho những vấn đề tài xế như người cầm vô lăng.
Thưa quý vị, vẫn còn nhiều người.
Còn chưa hiểu rõ những điểm mới.
Của Nghị định 100 của Chính phủ ban hành.
Và áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2024.
Về quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Xoay quanh vấn đề này.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với luật sư Đỗ Trúc Lâm.
Đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh.
Xin chào và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ạ.
Xin ông đánh giá cái hiệu quả.
của cái nghị định một trăm linh
Khi vào đưa vào áp dụng trong vòng 2 tháng qua.
Tôi thấy là cái nghị định 100.
Khi đi vào đời sống.
Thì nó có cái tích cực.
Chuyển biến về cái tình hình an toàn giao thông.
Bởi vì có hai cái tác dụng.
Một là cái mức phạt nó cao.
Và nó đánh thẳng vào cái kinh tế của người dân.
Dẫn đến người dân là sợ.
Phải mất nhiều tiền.
Nên cũng có ý thức hơn.
Đặc biệt là vấn đề là nồng độ cồn.
Là cái việc ăn nhậu nó giảm hẳn xuống.
Và cái thứ hai cũng là.
Cái công tác về tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Là qua những cái kênh mạng xã hội hoặc là báo chí.
Là tuyên truyền rất là tốt.
Đến là người dân hiểu hơn.
Về những hành vi vi phạm.
Cũng như là cái mức phạt có thể là phải gánh chịu.
Thì từ đó thì tôi thấy là gì?
Không phải là vì.
Mà nó nhiều tiền hơn.
Phạt nặng hơn.
Mà người dân mới có ý thức.
Mà tôi nghĩ là chính những người dân.
Cũng nên là có cái sự chuyển biến ngay.
Chính về cái ý thức tham gia giao thông của mình.
Là tránh trường hợp vi phạm.
Bởi vì dù bị phạt hay không phạt.
Thế nhưng mà những hành vi vi phạm đó.
Thì vô tình nó có thể tạo nên những cái hậu quả.
Rất là lớn cho chính bản thân, gia đình và xã hội.
Khi mà xảy ra tai nạn giao thông.
Thời gian qua thì một số người.
Cũng có những cái thắc mắc.
xoay quanh cái nghị định một trăm linh
Về cái mốc mà nồng độ cồn.
Khi mà lực lượng chức năng áp dụng.
Để mà xử lý vi phạm.
Thì trước hết là người dân có thể là thắc mắc.
Là có phải là về cái nồng độ cồn.
Là sẽ bị phạt ở mức từ 0% hay không?
Thì xin thưa là cái mức nồng độ cồn này á.
Là trước kia là nó có một cái giới hạn tối thiểu.
Mới bị phạt.
Thế nhưng mà từ ngày mà luật.
Về phòng chống tác hại rượu bia.
Và theo điều 3.
theo điều ba mươi năm thì có quy định là gì
Là nghiêm cấm những cái hành vi.
Mà điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Mà trong máu hoặc là hơi thở.
Có nồng độ cồn.
Kể cả luật phòng chống tác hại rượu bia.
Lẫn Nghị định 100.
Đều không có kể ra là mức.
Nên vì vậy là gì?
Chỉ bị phạt khi nào?
Là khi có nồng độ cồn.
Có nghĩa là cái mức nồng độ cồn á.
Nó phải vượt qua cái ngưỡng là.
Đó, thì cái này là cái.
Mà ở trên mạng xã hội.
Thì nhiều người người ta liệt kê là mức không.
Như vậy là không có đúng.
Mà phải vượt qua và nó con số dương.
Nhiều người cũng cho rằng.
Khi mà thấy cái lực lượng chức năng.
Đang đứng chốt ở một cái điểm nào đó.
Thì nếu mà dắt bộ.
Mà đi qua cái chốt của lực lượng chức năng.
Thì có thể là thoát được cái việc.
Mà bị xử lý vi phạm.
Thì ông thấy cái vấn đề này nó như thế nào?
Thực ra mà nói, nếu mà không vi phạm.
Thì không cần phải gặp cảnh sát giao thông.
Mà lại phải xuống dắt bộ xe.
Điều đó chứng tỏ là đây cũng là một cái hình thức đối phó.
Theo quy định của luật giao thông an toàn giao thông đường bộ.
Thì là xử lý vi phạm.
Đối với những cái hành vi mà điều khiển phương tiện.
Mà tham gia giao thông.
Thế thì đương nhiên là dắt bộ.
Thì nó không phải là điều khiển.
Thì sẽ không bị xử lý vi phạm.
Tuy nhiên thì công an.
Cảnh sát giao thông thì có thể là.
Hoàn toàn dựa vào các thiết bị ghi âm, ghi hình.
Để mà xác định.
Là cái người này là trước khi dắt bộ.
Là có điều khiển phương tiện.
Hoặc là dắt bộ một quãng đường.
Sau đó tiếp tục lên xe và điều khiển phương tiện.
Và khi đó thì.
Hoàn toàn có thể kiểm tra.
Và xử lý vi phạm như bình thường.
Và cái thứ ba nữa là cái việc mà.
Nhất là ban đêm.
Thì có nhiều người là điều khiển.
Phương tiện giao thông như là xe ô tô, xe máy.
Là gắn thêm cái đèn led.
Và những cái đèn này rất là chói.
Gây chói mắt cho cái người đối diện.
Và gây có khả năng là dẫn đến.
Cái tai nạn.
Thì theo quy định của Nghị định 100.
Thì cái hành vi mà lắp thêm đèn.
Ở phía trước, phía sau.
Hoặc là bên thành.
Xe thì đều coi là vi phạm.
Và sẽ bị xử phạt.
Và cái này nó cũng là nhằm tránh.
Cái tai nạn giao thông.
Có thể là xảy ra.
Nhiều người cũng cho rằng là khi điều khiển phương tiện.
Tham gia giao thông trên đường mà cái xe đó.
Không phải do mình đứng tên đăng ký.
Gọi là xe không chính chủ đó.
Thì ông có thể giải thích cho người dân.
Hiểu rõ hơn về cái quy định này.
Xin thưa rằng là không phải là xe không chính chủ đâu.
Mà về mặt câu chữ.
Thì nghị định 100 là xử phạt.
Đối với hành vi là gì? Không đăng ký xe.
Khi mà được tặng cho xe.
Mua bán xe.
Hoặc là được thừa kế đối với cái xe này.
Thế thì ở đây là.
Không có đăng ký xe.
Chứ không phải là đi xe không chính chủ.
Hay nói một cách khác.
Thì là gì? Là cái công tác mà xử lý.
Vi phạm về cái việc.
Không có sang tên này.
Thì chỉ xảy ra khi nào? Khi mà xử lý.
Các vụ về tai nạn giao thông.
Hoặc là trong công tác đăng ký xe.
Chứ còn bình thường nếu mà lưu thông trên đường.
Thì hoàn toàn có thể sử dụng xe mượn hoặc là.
Xe ủy quyền hoặc là xe.
Mà chưa đăng ký sang tên.
Nhưng nếu không phải rơi vào trường hợp tai nạn.
Hoặc là khi.
Công an kiểm tra về công tác đăng ký xe.
Thì sẽ không bị xử phạt về cái hành vi gọi là đi xe không chính chủ này.
Người dân có thể an tâm.
Lưu thông xe trên đường miễn sao là có giấy tờ.
Đầy đủ của xe đó là được.